Mới đây, đội quản lý thị trường số 11 phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Oai.
Phát hiện gần 10.000 lọ mỹ phẩm giả không rõ nguồn gốc xuất xứ tại thôn Tảo Dương, xã Hồng Dương, huyện Thanh Ngoai, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này đang sản xuất mỹ phẩm đóng chai, hàng ngàn chai nhựa, nhãn mác, tem chống hàng giả, nắp chai và thùng bao bì.
Có in tên của nhiều sản phẩm như Chanel, Pinky Lady, Serum Balance Vitamin C phủ kín căn nhà ba tầng.
Thống kê tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ gần 10.000 chai lọ sữa tắm, 2.300 kg dầu gội đầu không rõ nguồn gốc.
Toàn bộ số hàng hóa tại cơ sở không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ, có dấu hiệu là hàng lậu và giả mạo nhãn hiệu.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên và được niêm phong, tạm giữ theo quy định.